Cũng như với cả Campuchia thì chúng ta đang có những cái sự kiện đánh dấu những cái năm kỷ niệm rất đặc biệt với cả hai nước. Nhìn lại cái tình hình hợp tác và quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam với Lào và Việt Nam với Campuchia.
Thời gian qua thì chúng tôi vui mừng nhận thấy là quan hệ Việt Nam Lào Campuchia.
Đang ngày càng được phát triển và củng cố trên tất cả các mặt.
Các cái khuôn khổ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Ở đây tôi muốn nói đến năm cái lĩnh vực chủ chốt.
Thứ nhất là về mặt chính trị đối ngoại.
Thứ hai là kinh tế thương mại đầu tư.
Thứ ba là an ninh quốc phòng.
Thứ tư là hợp tác chuyên ngành.
Và thứ năm là hợp tác trên các cái diễn đàn quốc tế và khu vực.
Cả năm cái lĩnh vực này đều có những cái phát triển rất là tích cực.
Và đóng góp to lớn vào cái sự phát triển của mỗi nước.
Cũng như cái hòa bình ổn định ở khu vực.
Trong tam giác hợp tác Việt Nam, Lào, Campuchia.
Thì theo ông, Việt Nam đóng vai trò như thế nào?
Trong cái tam giác hợp tác phát triển Việt Nam, Lào, Campuchia thì.
Có thể nói Việt Nam đóng vai trò đầu tàu.
Chúng ta đóng vai trò đầu tàu với mấy cái ý nghĩa như thế này.
Ý nghĩa thứ nhất là chúng ta có cái nền kinh tế phát triển hơn.
Về mặt tiềm năng cũng như là vị thế của chúng ta thuận lợi hơn.
Của hai nước bạn Lào và Campuchia.
Cái điểm thứ hai đấy là chúng ta đóng cái vai trò là khởi xướng rất nhiều ý tưởng hợp tác.
Tôi lấy đơn cử như trong vấn đề kết nối.
Với Lào chẳng hạn thì chúng ta vừa đề xuất cái ý tưởng là kết nối Hà Nội Viêng Chăn.
Đường cao tốc đó.
Rồi là cái tam giác phát triển Việt Nam, Lào, Campuchia.
Chúng ta cũng là ý tưởng của Việt Nam.
Rồi là cái kết nối Thành phố Hồ Chí Minh, Phnom Penh.
Cũng là cái ý tưởng của Việt Nam.
Nói tóm lại là trong cái hợp tác ba bước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Bên cạnh cái việc trình độ phát triển hơn.
Vai trò của chúng ta ở đây là vai trò dẫn dắt, vai trò nêu ý tưởng.
Cái điểm thứ ba đấy thì chúng ta cũng là cái nước cung cấp viện trợ.
Và hỗ trợ đầu tư nhiều hơn hai bạn Lào và Campuchia.
Doanh nghiệp chúng ta sang Lào và sang Campuchia.
Nhiều hơn là các bạn sang chúng ta.
Cái này nó có cái hoàn cảnh khách quan.
Nó cũng có nhiều cái tiềm năng hơn.
Tuy nhiên, không thể thiếu được là chúng ta cần phải có cái cơ chế hợp tác.
với các bạn
Dù chúng ta có thể hơn bạn một chút.
Nhưng mà cái quan trọng nhất là cái khâu phối hợp.
Và đặc biệt là cả ba nước thì tiềm năng và cái trình độ phát triển.
Vẫn còn ở cái mức hạn chế.
Do vậy mà cái khâu phối hợp, đồng bộ hóa chính sách.
Kết nối hạ tầng cơ sở và mở cửa cho các bên thứ ba.
Cùng tham gia là cái khâu vô cùng quan trọng.
Và ở đây vai trò Việt Nam chính là cái vai trò định hướng.
Chúng tôi tin rằng nếu chúng ta làm tốt cái khâu này.
Thì trong cái quá trình hợp tác ba bên.
Việt Nam, Lào, Campuchia và với bên thứ ba.
Chúng ta sẽ là cái nước mà sẽ đạt được nhiều cái thành tựu.
Vâng, đối với Lào thì đâu là những cái lĩnh vực hợp tác?
Mà trong thời gian qua Việt Nam và Lào đã đẩy mạnh ạ?
Thực ra trong thời gian qua thì quan hệ Việt Lào.
Hợp tác khá toàn diện trên rất nhiều vấn đề.
Nhưng riêng trong lĩnh vực phát triển kinh tế thương mại.
Chúng tôi thấy có bốn cái lĩnh vực mà chúng ta đầu tư.
Và đưa lực lượng sang, đưa doanh nghiệp sang khá là nhiều.
Thứ nhất là giao thông.
Cái thứ hai là cái khai khoáng.

Cái thứ ba là trồng cây công nghiệp, đặc biệt là cây cao su.
Và một số ví dụ mía đường.
Và phát triển một số các cái khu vực.
Và đặc biệt là trong nông nghiệp công nghệ cao.
Thế rồi đấy là cái vấn đề kết nối.
Ví dụ như thủy lợi, như thủy điện chẳng hạn.
Chúng ta cũng tham gia vì Lào cũng là một trong những cái.
Họ gọi là ắc quy của khu vực.
Vấn đề hiện nay tới đây nếu chúng ta kết nối được.
Cái hệ thống truyền tải điện nữa.
Và tham gia sâu hơn vào cái hệ thống cung cấp mua bán điện.
Thì tôi tin rằng là chúng ta sẽ còn có vai trò lớn hơn.
Có thể nói là cái việc này nó đang ngày càng mở rộng.
Và đấy là những cái lĩnh vực ưu tiên tiên phong đi trước thôi.
Chứ còn tiềm năng vẫn còn rất là lớn.
Vâng, vậy ông có thể chia sẻ về định hướng hợp tác.
Của Việt Nam và Lào trong thời gian tới?
Vâng, trong thời gian tới thì cái định hướng hợp tác.
Vẫn là hợp tác toàn diện và đoàn kết đặc biệt.
Về mặt chính trị thì vẫn phải là giao lưu trao đổi đoàn cấp cao.
Và duy trì cái tình đoàn kết đặc biệt.
Bên cạnh đó thì chúng ta mở rộng dần.
Các cái lĩnh vực hợp tác mà chúng ta có thế mạnh.
Theo cái hướng là thị trường hóa.
Để cho thị trường ngày càng đóng vai trò quan trọng hơn.
Trong việc phân bổ nguồn lực và doanh nghiệp của chúng ta.
Tham gia sâu hơn vào các cái chuỗi cung ứng, chuỗi giá trị ở Lào.
Tham gia sâu hơn vào các cái lĩnh vực mà Lào muốn kêu gọi đầu tư.
Và chúng ta cũng có thế mạnh nâng cao cái hiệu quả đầu tư của Việt Nam.
Và đặc biệt là phải gắn với cái bối cảnh hội nhập quốc tế hiện nay.
Của Lào cũng như của Việt Nam.
Và kết nối ngày càng nhiều hơn hệ thống cảng biển, hệ thống đường bộ, đường sắt.
Và kể cả là kết nối về các cái hạ tầng khác.
Ví dụ như là hệ thống truyền tải điện, rồi là hệ thống mua bán, vân vân.
Hệ thống chính sách nữa.
Và đầu tư giúp bạn cái vấn đề con người.
Đó là những cái nhân tố then chốt mà tôi cho rằng là sẽ góp phần quan trọng.
Và thúc đẩy cái quan hệ Việt Lào trong thời gian tới.
Vậy còn với Campuchia thì sao?
Những lĩnh vực nào mà Việt Nam và Campuchia.
Đã đẩy mạnh hợp tác trong thời gian vừa qua?
Riêng với Campuchia thì nó có khác hơn so với Lào một chút.
Nếu như Lào là một thị trường nhỏ và nó ổn định.
Thì Campuchia nó có cái đặc thù của riêng.
Ở đó cái tính cạnh tranh cao hơn vì họ mở hơn.
Và cái môi trường chính trị xã hội nó cũng không ổn định được như ở Lào.
Trong những năm qua thì nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã sang làm ăn kinh doanh ở Campuchia.
Tôi đơn cử như việc hàng tiêu dùng chẳng hạn.
Sản xuất và kinh doanh hàng tiêu dùng hoặc là nông nghiệp.
Hoàng Anh Gia Lai cũng đã sang, một số tập đoàn cũng đã sang xây dựng vân vân.
Đấy là những cái lĩnh vực mà chúng ta có thế mạnh.
Tuy nhiên phải nói là cái tính cạnh tranh lớn hơn và ở đây đấy là cái sức ép.
Và cái mất cái tính ổn định, thiếu ổn định nó cũng cao hơn.
Tuy nhiên đây là một cái thị trường rất tiềm năng và cũng không kém gì Lào.
Đây là cái thị trường mà tôi cho rằng rất năng động.
Và vào đây làm ăn kinh doanh thì tôi nghĩ rằng là.
Nó sẽ tạo ra một cái, nó sẽ giúp doanh nghiệp chúng ta thích nghi tốt.
Trong cái bối cảnh mà một cái thị trường mở, năng động và phức tạp như vậy.
Vâng, vậy ông có thể cho biết là định hướng hợp tác giữa Việt Nam và Campuchia.
Trong thời gian tới là như thế nào?
Cũng tương tự như Lào thì định hướng hợp tác với Campuchia thì nó có nhiều điểm chung.
Đấy là chúng ta cũng sẽ tìm cách duy trì cái ổn định quan hệ Việt Nam Campuchia.
Thúc đẩy cái quan hệ hữu nghị hợp tác nó ngày càng đi vào sâu sắc và toàn diện.
Tuy nhiên ở Campuchia thì chúng ta có những cái vấn đề khác so với Lào.
Đấy là cái sự chống đối của các thế lực thù địch.
Ở Campuchia luôn có một bộ phận nhất định họ tìm cách lợi dụng những cái điểm yếu trong quan hệ.
Hoặc là những cái sự chống đối, hoặc là họ lợi dụng cái quan hệ.
Một số vấn đề trong quan hệ Việt Nam Campuchia để họ làm chính trị ở Campuchia.
Do vậy mà một mặt là thúc đẩy hợp tác, nhưng một mặt cũng phải cảnh giác.
Tích cực hợp tác với CDP, hợp tác các địa phương, hợp tác với các doanh nghiệp.
Đưa doanh nghiệp sang nhiều hơn, mở rộng cái nền tảng của quan hệ.
Nhưng mà cũng cảnh giác trước các cái âm mưu chống phá của các cái thế lực thù địch.
Tôi nghĩ rằng đó là những cái mấu chốt và thích nghi với một bối cảnh cạnh tranh quyết liệt hơn so với Lào.
Thì cái định hướng hợp tác với Campuchia là như vậy.
Và tôi tin rằng là dù chế độ chính trị ở Campuchia có ai cầm quyền đi chăng nữa.
Thì sẽ đều phải cần quan hệ hữu nghị và hợp tác với Việt Nam.
Vì chúng ta vừa là thị trường lớn, vừa là láng giềng.
Và chúng ta cũng hợp tác tốt với họ.
Hai bên đều có lợi.
Chúng ta lại là thành viên của ASEAN và ngày càng hội nhập với khu vực.
Thì định hướng là hợp tác là chủ đạo.
Nhưng mà không ngừng nâng cao cảnh giác để ngăn ngừa các cái âm mưu chống phá quan hệ.
Kể cả ở ba cấp độ là giữa nhà nước với nhà nước.
Giữa Đảng Cộng sản Việt Nam với Đảng Nhân dân Campuchia.
Và cái thứ ba là giữa các địa phương và giao lưu nhân dân.
Chúng ta đã nói tới những cái định hướng hợp tác song phương giữa Việt Nam với Lào.
Việt Nam với Campuchia.
Vậy thì cái định hướng hợp tác ở tam giác Việt Nam, Lào và Campuchia thì có gì khác biệt hay không?
Thực ra thì cái định hướng hợp tác ba bên Việt Nam, Lào, Campuchia.
Nó cũng vẫn phải dựa vào các cái cặp quan hệ của chúng ta.
Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia và giữa Lào và Campuchia.
Tôi lấy đơn cử ví dụ như Lào, Campuchia mà bất đồng với nhau.
Hoặc thậm chí mất ổn định ở biên giới với nhau thôi.
Là sẽ ảnh hưởng đến với quan hệ với nước ta.
Hoặc là ở Campuchia tới đây có bầu cử mà có ổn định.
Không ổn định chẳng hạn thì cũng sẽ ảnh hưởng đến cái quan hệ hợp tác Việt Nam Lào Campuchia.
Do vậy mà trước hết phát triển từng cặp quan hệ ổn định.
Đấy là cái điểm quan trọng nhất.
Thế còn với ba nước thì thúc đẩy các cái cơ chế hợp tác ba bên.
Đặc biệt là cái tam giác phát triển Việt Nam, Lào, Campuchia.
Ở khu vực ngã ba biên giới.
Và thúc đẩy các cái cơ chế hợp tác mà cả ba có thể cùng tham gia được.
Và mở ra cho kêu gọi các cái bên thứ ba vào.
Ví dụ như Nhật Bản, ví dụ như Liên Hợp Quốc.
Hoặc là các cái cơ chế khác cùng tham gia vào phát triển.
Những cái khu vực vùng sâu vùng xa của cả ba nước.
Hoặc cái khu vực biên giới đấy.
Tôi nghĩ rằng là sẽ rất là có lợi.
Và trong khuôn khổ ASEAN thì nó mở ra những cơ hội khác.
Đấy là các cái cơ chế đa phương ở khu vực.
Chúng ta cùng tham gia, cùng phối hợp giải quyết các cái vấn đề.
Cùng gia tăng cái nhận thức và thúc đẩy hợp tác chung.
Thì tôi nghĩ rằng là ở đây phải có sự kết hợp giữa song phương và đa phương.
Giữa tiểu vùng và khu vực.
Và với cái vai trò đầu tàu của Việt Nam, dẫn dắt của Việt Nam.
Chủ động nêu sáng kiến và thực thi có hiệu quả các sáng kiến.
Thì tôi tin rằng là cái quan hệ Việt Nam Lào Campuchia.
Cái tam giác phát triển này sẽ còn nhiều tiềm năng phát triển trong thời gian tới.
Với những định hướng hợp tác cụ thể mà ông vừa nêu.
Thì hy vọng rằng trong tương lai chúng ta sẽ thấy tam giác hợp tác Việt Nam, Lào, Campuchia.
Ngày càng phát triển lớn mạnh.
Một lần nữa cảm ơn ông Trần Việt Thái đã tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.